Ngày 24 tháng 2, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có cuộc hội kiến với đồng chí Thongloun Sisoulith.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào và đồng chí Panin Zathotu.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội Lào.
Tại buổi hội kiến, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng bày tỏ vui mừng gặp lại Thủ tướng Thongloun Sisoulith.
Và các đồng chí lãnh đạo Lào, những người bạn, người đồng chí anh em thân thiết của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Thủ tướng Thonglun Sisulit một lần nữa chúc mừng đồng chí Nguyễn Phú Trọng được Quốc hội Việt Nam tín nhiệm bầu giữ chức Chủ tịch nước.
Thông báo với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng về tình hình kinh tế xã hội của Lào.
Sau 3 năm triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 10 của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Và kết quả triển khai các thỏa thuận hợp tác giữa hai chính phủ, hai quốc hội Việt Nam và Lào.
Chia sẻ với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng về việc hai bên cần mở rộng quy mô, nâng cao hiệu quả hợp tác trên tất cả các lĩnh vực.
Thủ tướng Thonglun Sisulit khẳng định sẽ phối hợp chặt chẽ với Việt Nam, nâng cao chất lượng hợp tác giữa các bộ, ngành, địa phương hai nước.
Triển khai hiệu quả các thỏa thuận cấp cao giữa hai bên, nhất là về hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư.
Kịp thời tháo gỡ khó khăn, vướng mắc cho doanh nghiệp hai nước nhằm đưa quan hệ hợp tác kinh tế giữa hai nước tương xứng với quan hệ đặc biệt Việt Lào.
Thủ tướng Thonglun Sisulit nhấn mạnh Lào khuyến khích và tạo điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp lớn của Việt Nam sang đầu tư tại Lào.
Nhất là các dự án về năng lượng, giao thông vận tải, nhằm mang lại lợi ích thiết thực cho cả hai bên.
Đồng thời khẳng định sẽ chỉ đạo các cấp, các ngành phối hợp chặt chẽ với Việt Nam trong lĩnh vực quốc phòng, an ninh.
Ngăn chặn và đấu tranh có hiệu quả với các hoạt động chống phá hai nước, phòng chống tội phạm buôn bán và vận chuyển ma túy qua biên giới.
Bảo đảm an ninh trên tuyến biên giới Việt Nam Lào.
Tại buổi hội kiến Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh công cuộc đổi mới của Việt Nam và Lào đang bước vào giai đoạn then chốt.
Đòi hỏi hai bên càng phải gắn bó chặt chẽ, thúc đẩy quan hệ đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào phát triển sâu rộng.
Hiệu quả, bền vững, trong đó hợp tác giữa hai chính phủ là cốt yếu và vô cùng quan trọng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đánh giá cao vai trò quan trọng của Quốc hội hai nước và kết quả hợp tác giữa hai quốc hội trong thời gian qua.
Và đề nghị hai quốc hội hoàn thành tốt hơn nữa vai trò thể chế hóa các chủ trương, nghị quyết của hai đảng, kiểm tra, giám sát và đôn đốc việc thực hiện các thỏa thuận của hai nước.
Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu khẳng định quyết tâm trong bất cứ hoàn cảnh nào, Lào cũng sẽ làm hết sức mình để giữ gìn.
Vun đắp mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào, không ngừng đẩy mạnh tuyên truyền giáo dục về truyền thống đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào.
Trong cán bộ, đảng viên, các tầng lớp nhân dân, nhất là thế hệ trẻ hai nước.